chủng ý nguyễn trung thành khi còn là sinh viên học viện cảnh sát nhân dân cũng vinh dự là thành viên đội tuyển tham dự cuộc thi eucp năm hai nghìn mười chín với đề tài
học viện cảnh sát nhân dân đã bốn lần cử sinh viên tham dự cuộc thi eucp và đều đạt thành tích cao giải nhì các năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám và hai năm liền hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi đều giành giải nhất
chủng ý nguyễn trung thành khi còn là sinh viên học viện cảnh sát nhân dân cũng vinh dự là thành viên đội tuyển tham dự cuộc thi eucp và đều giành giải nhất
Công nghệ trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Tin tưởng rằng với sự quan tâm, lãnh chỉ đạo của ban giám đốc cùng khả năng của sinh viên, kinh nghiệm làm việc của các giảng viên, cán bộ nhà trường, Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy các truyền thống tốt đẹp, ghi dấu ấn trên trường quốc tế để góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Và những hình ảnh ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.